Kính chào quý vị và các bạn.
Do hoạt động của rãnh áp thấp kết hợp với hội tụ gió trên cao.
Nên mưa rông tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ có xu hướng gia tăng dần trở lại.
Cục bộ có mưa to, trong cơn rông cần đề phòng với lốc sét và gió giật mạnh.
Do mưa tăng nên nhiệt độ có xu hướng giảm dần, thời tiết mát mẻ dễ chịu.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, 3 ngày tới cũng có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to, trong mưa rông cần cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại đây cũng giảm nhẹ, trời chuyển mát mẻ, không còn oi nóng.
Nằm ở rìa phía nam rãnh thấp có trục đi qua Bắc Bộ và Trung Bộ.
Do vậy, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong thời đoạn 2-3 ngày tới.
Cũng có xu hướng gia tăng mưa cả về diện và lượng.
Thời gian có mưa rào và rông rải rác với lượng khá, tập trung xuất hiện về cuối ngày.
Nhiệt độ trên đà giảm bớt từ 2 đến 3 độ tại khu vực.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, 3 ngày tới vẫn duy trì mưa rông vài nơi.
Vào lúc cuối ngày, trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại đây cũng có xu hướng giảm nhẹ, cao nhất ngày mai.
Giao động từ 31 đến 34 độ và giảm nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Gió Tây Nam từ ngày mai có cường độ mạnh dần lên.
Nên mưa rông tại Tây Nguyên cũng gia tăng đáng kể trong những ngày tới.
Nhiều điểm xảy ra mưa vừa mưa to, đi kèm với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Còn về nhiệt độ thì nền nhiệt tại đây ngày đêm vẫn giao động trong khoảng từ 20 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, 3 ngày tới, mưa rông tại đây cũng tăng mạnh.
Với nhiều điểm có mưa vừa mưa to. Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác.
Với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nên nhiệt độ trên khu vực vẫn duy trì ở ngưỡng là 24 đến 33 độ.